Tối ngày 21 tháng 1 tại Nghĩa trang Quốc tế Việt Lào, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đài Tiếng Nói Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An và Hội hữu nghị Việt Lào tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Những hồi ức linh thiêng.
Đến sự chương trình có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo trung ương, lãnh đạo tỉnh Nghệ An và đông đảo thân nhân liệt sĩ.
Các cựu chiến binh quân tình nguyện và chuyên gia quân sự từng tham gia chiến đấu tại Lào.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Tòng Thị Phóng biểu dương các cơ quan đơn vị đã phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Những hồi ức linh thiêng.
Đây là hoạt động thiết thực hướng đến kỷ niệm ngày thành lập Đảng Quang Vinh.
Năm thành lập Quân đội Nhân dân Cách mạng Lào, Liên minh Chiến đấu Việt Lào.
Chương trình càng có ý nghĩa hơn khi được tổ chức tại Nghĩa trang Quốc tế Việt Lào trong những thời khắc chuẩn bị đón năm mới.
Tinh thần đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước đã trở thành tài sản vô giá.
Tạo nên sức mạnh kỳ diệu của hai dân tộc, sự gắn bó thủy chung và tình hữu nghị trường tồn giữa hai nước.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cay Sỏn Phôn Vi Hản.
Chủ tịch Suphanuvong của Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Qua sự kiện này, đồng chí đề nghị tỉnh Nghệ An phối hợp với các bộ ngành tiếp tục hoàn thiện đề án phát triển Tây Nghệ An.
Trong đó tập trung nâng cao đời sống vật chất tinh thần của đồng bào, phát triển du lịch và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu số.